Các tỉnh thành trên cả nước đang dần dục dịch triển khai chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Trong khi chiến dịch này tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến những giai đoạn chuẩn bị cuối cùng và được đặt mục tiêu hoàn thành trước tháng 9 năm 2022.
Còn Hà Nội dự kiến sẽ tổ chức tiêm cho các em vào quý 2.
Thì mới đây, UBND thành phố Hải Phòng đã ban hành kế hoạch số 84 về việc triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trên địa bàn thành phố trong năm 2022.
Cụ thể, kế hoạch dự kiến triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 244.718 trẻ từ 5 đến 11 tuổi trên toàn địa bàn.
Thành phố lựa chọn vaccine của Pfizer BioNTech, Comirnaty và Spikevax của Moderna để tiêm cho trẻ. Mỗi trẻ tiêm 2 mũi, mỗi mũi cách nhau 4 tuần. Căn cứ thời gian cung ứng vaccine của.
cụ thể kế hoạch dự kiến triển khai tiêm vaccine của pfizer biontech comirnaty và spivak của covid mười chín
cụ thể kế hoạch dự kiến triển khai tiêm vaccine của pfizer biontech comirnaty và spivak của covid mười chín
Lượt hết nhóm lớp từ lớp 6, lớp 5, lớp 4 và đến học sinh lớp 5 tuổi trường mầm non. Địa điểm tiêm vaccine tại cơ sở đủ điều kiện tiêm chủng trên địa bàn, trong đó ưu tiên tổ chức tiêm chủng ở các trường học, điểm tiêm trạm y tế, bệnh viện, trung tâm y tế đảm bảo đủ điều kiện tổ chức tiêm chủng và cấp cứu cho đối tượng sau tiêm.